Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang đã hoàn tất hồ sơ để chuyển Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp.
Đề nghị truy tố 8 bị can về hành vi cố ý gây thương tích và hành vi gây dối trật tự công cộng.
Các bị can cùng chú tại huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang.
Theo kết quả điều tra, sau khi ăn nhậu, Nguyễn Minh Tiến và Bùi Minh Thuận mâu thuẫn với Nguyễn Quốc Bảo.
Sau đó nhóm của Bảo rủ thêm một đối tượng, còn nhóm của Thuận rủ thêm hai đối tượng mang theo nhiều hung khí.
Cùng tham gia hỗn chiến. Hậu quả, Thuận dùng dao tự chế chém Trịnh Đức Khoa đứt lìa bàn tay phải.
Với tỷ lệ thương tật là 49%. Sau đó nhóm của Thuận đến cơ quan công an đầu thú.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thoại Sơn đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và tạm giam các đối tượng.
Có liên quan về hành vi cố ý gây thương tích và gây dối trật tự công cộng.
Theo Trung tâm Phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam, vào khoảng 15 h 30 phút ngày hôm qua.
Đơn vị này nhận được thông tin tàu Vanden thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải biển Hồng Gai.
Cùng với 19 thuyền viên Việt Nam trên hành trình chở 5.800 mét khối gỗ từ cảng Rabon, Papua New Guinea về Cần Thơ.
Gặp thời tiết xấu đã bị hỏng máy.
Tàu nghiêng 15 độ khiến cho các thuyền viên phải rời tàu xuống phao bè.
Tuy nhiên, thông tin liên lạc đã bị gián đoạn ngay sau đó.
Ngay sau khi nhận được thông tin, Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam.
Đã khẩn cấp huy động các phương tiện đi tìm kiếm cứu nạn thuyền viên tàu Văn Đần.
Cho đến 23 giờ ngày hôm qua, tàu Rapallo quốc tịch Liberia đã phát hiện và cứu được 4 thuyền viên mặc áo phao của tàu Vanden.
Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam đã hướng dẫn tàu các biện pháp sơ cấp cứu ban đầu thuyền viên.
Đồng thời tiến hành khai thác trực tiếp nạn nhân được cứu.
Được biết tất cả 19 thuyền viên đã rời tàu do sóng to gió lớn cho nên một số thuyền viên chưa lên được phao bè.
Từ 4 giờ 42 phút cho đến 7 giờ 30 phút ngày hôm nay, tàu SAR 413 đã phát hiện và cứu được 5 thuyền viên đang trôi giạt trên xuồng cứu sinh và phao bè.
Hiện Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam tiếp tục điều phối lực lượng tại hiện trường.
Triển khai hoạt động tìm kiếm 10 thuyền viên còn mất tích, đồng thời báo cáo Ủy ban Quốc gia.
Ứng phó sự cố thiên tai tìm kiếm cứu nạn tiếp tục chỉ đạo huy động thêm lực lượng phương tiện tham gia.
Đề xuất điều động máy bay tham gia tìm kiếm cứu nạn kịp thời.
Vào sáng ngày hôm qua, khi trên đường từ Hoàng Sa về bờ cách đảo Lý Sơn chừng 5 hải lý.
Thì tàu cá QNG 96237 TS của ngư dân Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi đã bị phá nước và bị chìm.
Sau nhiều giờ vật lộn với gió to sóng lớn, vào chiều cùng ngày, toàn bộ 9 ngư dân trên.
Đã được tàu cảnh sát biển 4032 đưa vào bờ an toàn trong niềm vui khôn xiết của người thân và người dân trên đảo.
Chìm tàu trên vùng biển Lý Sơn, 9 ngư dân trôi nổi trên biển trong điều kiện gió cấp 6, cấp 7.
Sóng biển cao từ 4 đến 5 mét, các ngư dân đã nghĩ đến tình huống xấu nhất.
Hơn 5 giờ trôi nổi trên biển với gió to sóng lớn, 9 ngư dân được cứu trở về đoàn tụ với gia đình.
Các ngư dân như được tái sinh.
Các anh em trên tàu rất là lo sợ và sợ là không có thể nào về được với gia đình bởi vì sóng nó lớn, nó to quá.
Và sau khi cũng nhờ các cơ quan huyện và tàu cảnh sát biển của Việt Nam và tàu ngư dân ra tiếp chạy tới thì cứu chúng tôi, thì chúng tôi mới biết là chắc có lẽ là chúng tôi sống lại lần hai đó.
Trước đó vào 4 giờ 15 phút ngày 23 tháng 2.
Khi trên đường chạy từ Hoàng Sa về bờ, cách đảo Lý Sơn chừng 5 hải lý về hướng Tây Nam.
Thì tàu cá QNG 96237 TS do ông Hàn Trọng Minh, chú An Hải, Lý Sơn làm chủ tàu bị phá nước và chìm dần.
Thời điểm gặp nạn, trên tàu có 9 thuyền viên do ông Mai Văn Lý, quê An Hải, Lý Sơn làm thuyền trưởng.
Sau khi nhận được thông tin từ Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 2, tàu Cảnh sát biển 4032 đã cơ động đến vị trí tàu bị nạn, phối hợp cùng tàu cá địa phương tiến hành cứu nạn.
Đến 7 giờ 30 phút cùng ngày, có 5 ngư dân đầu tiên được cứu vớt đưa lên tàu tổ chức sơ cấp cứu.
Sau khi tiếp cận đưa 5 ngư dân lên tàu kiểm tra sức khỏe, bảo đảm an toàn.
Sau đó chúng tôi tiếp tục cơ động tìm kiếm 4 ngư dân còn lại.
Đến khoảng 10 giờ 30 phút thì chúng tôi phát hiện và tiếp cận được 40 dân còn lại đang trôi giạt trên biển.
Và lúc này thì chúng tôi nhanh chóng.
Xây dựng phương án và tiếp cận 4 ngư dân còn lại và đưa lên tàu.
Khoảng trong vòng 20 phút thì chúng tôi đã đưa 4 ngư dân lên tàu, lúc này thì chăm sóc sức khỏe và ăn uống, và lúc này 4 ngư dân sức khỏe bảo đảm. Chiều cùng ngày, tàu cảnh sát biển 4032 đã làm thủ tục bàn giao ngư dân gặp nạn cho gia đình và địa phương. Sức khỏe 9 ngư dân đã ổn định. Huyện Lý Sơn đã khen thưởng.

lúc này bốn ngư dân sức khỏe bảo đảm

Trực tiếp cửa để mở cửa ra để vào xử lý cái đám cháy bên trong cùng với cả người dân xung quanh trước đấy đã đang xử lý dở rồi. Em mới trèo cái hàng rào để lên cái mái và phá cái mái.
huyện lý sơn đã khen thưởng đột xuất cho cán bộ chiến sĩ tàu cảnh sát biển bốn nghìn ba mươi hai

thêm một câu chuyện chúng tôi muốn chia sẻ tới quý vị trong chương trình ngày hôm nay
đó là cuộc giải cứu thành công cháu bé sáu tuổi bị mắc kẹt trong đám cháy

những tấm gương người tốt việc tốt như vậy càng tiếp thêm sức lan tỏa
về những điều tử tế ngay trong cuộc sống hàng ngày